40 tuổi, nguyên kế toán trưởng và bị cáo Nguyễn Sơn Hải, 31 tuổi.
Cán bộ kho quỹ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Chi nhánh huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Cùng bị phạt tù trung thân với hai tội danh tham ô tài sản và đánh bạc.
Bị cáo Võ Hồng Sự, 32 tuổi, nhân viên kế toán ngân hàng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn huyện Nam Trà My bị phạt 22 năm tù giam về hai tội tham ô tài sản và đánh bạc. Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng tuyên buộc các bị cáo Nguyễn Hữu Khánh, Nguyễn Sơn Hải, Võ Hồng Sự bồi thường cho Agribank tổng số tiền gần 26,5 tỷ đồng. Trong đó.
Bị cáo Khánh bồi thường số tiền hơn 9,4 tỷ đồng, bị cáo Hải bồi thường số tiền hơn 12 tỷ đồng và bị cáo Sự bồi thường số tiền hơn 5 tỷ đồng, chưa trừ số tiền mà cơ quan chức.
bị cáo võ hồng sự ba mươi hai tuổi nhân viên kế toán ngân hàng nông nghiệp
Và Nguyễn Sơn Hải đã bàn nhau chiếm đoạt tiền của ngân hàng.
Ba đối tượng đã lợi dụng quyền hạn của mình để lập khống giấy chuyển tiền vào tài khoản.
Sau đó đưa giấy chuyển tiền cho các giao dịch viên thực hiện việc chuyển tiền.
Đến tài khoản ghi trong giấy nộp tiền là tài khoản của các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Khi đưa giấy chuyển tiền cho các giao dịch viên.
Các bị cáo nói đã chuyển tiền cho Hải đưa vào quỹ.
Riêng bị cáo Hải còn lấy tiền mặt ra khỏi kho quỹ.
Rồi đưa số tiền này cho một số người quen nhờ nộp vào các tài khoản để trả nợ cá độ.
Với thủ đoạn này, từ tháng 6 năm 2010 đến tháng 12 năm 2013.
Khánh, Sự và Hải đã chiếm đoạt gần 25,5 tỷ đồng của ngân hàng Agribank Nam Trà My.
Cũng trong thời gian này, cả ba còn chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng của bốn khách hàng gửi tiết kiệm.
Tất cả số tiền trên đã bị các bị cáo dùng để cá độ và trả nợ cá độ bóng đá.
Cũng trong sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị can Thâu Prong Nai Thương tại xã Ca Đơn, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2010, Thương làm dịch vụ vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Cho một số người ở xã Ca Đơn, huyện Đơn Dương.
Từ tháng 6 năm 2013 đến tháng 2 năm 2014, Thương đã lợi dụng lòng tin của nhiều người.
Sau đó vay tiền và chiếm đoạt số tiền gần 30 tỷ đồng của các nạn nhân.
Tại phiên tòa sơ thẩm.
Gần một ngày tranh luận, xem xét bản án đối chất giữa bị cáo và người bị hại.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã quyết định hoãn phiên tòa, trả lại hồ sơ.
Cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và cơ quan cảnh sát điều tra để điều tra lại.
Và bổ sung các tình tiết mới phát sinh trong quá trình xét hỏi.
Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tiếp nhận từ bệnh viện đa khoa.
Huyện Bắc Ninh, tỉnh Bình Thuận, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Chuyển vào một bé gái 12 tuổi bị bỏng nặng với diện tích bỏng hơn 50% cơ thể.
Được biết bé gái bị bỏng là do chính mẹ ruột tưới xăng vào người và châm lửa đốt.
Theo thông tin ban đầu, do nổi giận vì con gái không bán hết vé số.
Nên bà Trương Thị Vi, ngụ thị trấn Chợ Lầu, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Đã tưới xăng lên người đứa con gái của mình.
Bé bỏ chạy nhưng bà tiếp tục quẹt diêm quăng lên người bé rồi quay lưng bỏ đi.
Do nóng quá nên bé kêu cứu và chạy theo ôm mẹ.
Khiến người mẹ cũng bị bỏng nhẹ ở lưng.
Các bác sĩ cho biết bé nhập viện trong tình trạng bỏng hơn 50% diện tích cơ thể.
Nhiều nhất là ở tay chân, nửa mặt bên phải và ngực.
Hiện bé đang trong tình trạng nguy kịch.
Bà Vi đã bị công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận bắt tạm giam để điều tra vụ việc.
Còn tại Quảng Ngãi, từ đầu tháng 5 năm 2015 đến nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã điều tra làm rõ gần hàng chục băng nhóm.
Chuyên đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Đáng nói là có nhóm thực hiện gần 20 vụ đột nhập với số lượng tài sản lớn.
Nhưng đều ở độ tuổi vị thành niên.
Và tình trạng trẻ vị thành niên gây án sẽ để lại nhiều hệ lụy khó lường trong xã hội.
Đã đến lúc gia đình và xã hội cần có biện pháp quan tâm và giáo dục đối với trẻ vi phạm này.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa điều tra làm rõ nhóm vị thành niên.
Gồm 6 đối tượng thực hiện gần 20 vụ đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Tang vật tạm giữ.
Gồm nhiều tài sản trộm và dao.
Thủ đoạn của nhóm vị thành niên này đều ở độ tuổi từ 14 đến 16.
Về đêm chúng thường lân la trên các tuyến đường trong địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Thấy nhà nào sơ hở để cửa là chúng đột nhập vào trộm cắp máy vi tính.
Tiền hay tài sản khác có giá trị đem bán.
Đa phần các đối tượng này đã nghỉ học, thiếu sự quản lý của gia đình.
Ăn chơi lêu lổng, câu kết với nhau đi trộm để lấy tiền chơi game. Rồi khoảng 1 giờ nhà không có ai nên có ai nên vô lấy điện thoại, lấy laptop. Còn đây là nhóm vị thành niên chuyên đột nhập các công ty, cửa hàng điện thoại di động và phòng trọ trên.

Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi và thành phố Hồ Chí Minh. Theo hồ sơ,
Nhóm đối tượng này đã câu kết với nhau.
cảm ơn các bạn đã theo dõi